Người cũng biết là nó độc hại đấy nhưng mà việc mình làm mình vẫn làm đấy. Thế nhưng, bên cạnh công dụng diệt cỏ cháy như vậy, Paraquat lại là một hoạt chất có độc tính rất cao. Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các tổ chức quốc tế đã cảnh báo và nghiên cứu ở nhiều nước đã đưa ra kết luận hoạt chất 2.4D và Paraquat.

chỉ trong ba ngày từ ngày mười hai tháng hai đến ngày mười bốn

đáng buồn là cả ba trường hợp trên tiên lượng tử vong đều khá cao
Giải độc. Vấn đề ở chỗ, bản thân người nông dân cũng không biết được những tác hại cực nguy hiểm của loại thuốc mà họ vẫn tiếp xúc.
Hàng ngày. Chưa hết, họ hòa thuốc trực tiếp bằng tay không, bơm thuốc ra ruộng cũng chỉ dùng một cái khẩu trang mỏng manh chứ không.

Đây là phòng cấp cứu, trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai. Chỉ trong 3 ngày từ ngày 12 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2 năm 2017, tại đây đã tiếp nhận đến 3 ca nhiễm độc do paraquat. Đáng buồn là cả ba.
Trường hợp trên, tiên lượng tử vong đều khá cao. Gọi là còn nước còn tát thôi, tôi cũng không biết được con tôi sống như thế nào nữa, mà lấy mãi có cứu được không? Tỷ lệ tử vong rất là lớn, 70%, đã phần thì còn 30% thôi thì là có cơ hội hồi phục, nhưng mà nó như thế là rất là thấp trong điều kiện chúng ta đã cố gắng hết sức.
Phần lớn bệnh nhân sẽ tử vong trong khoảng thời gian từ 5 7 ngày đến 3 tháng.
Và không có cách nào chúng ta dừng cái bệnh lại được.
Bởi vì là phổi nó cứ tổn thương nặng liên tục, nặng dần lên, nặng dần lên.
Đa số bệnh nhân bị ngộ độc paraquat qua đường tiêu hóa.
Chất độc ngấm vào cơ thể gây tổn thương phổi, sơ phổi, sơ gan.
Trường hợp nặng có thể tử vong trong 2 đến 3 ngày.
Đa phần bệnh nhân tử vong trong vòng 7 ngày, muộn nhất là 3 tháng.
Chưa hết, ngoài việc có thể gây tử vong cao.
Thì khi các hoạt chất Paraquat và 2.4D ngấm vào đất.
Nó sẽ không dễ dàng bị phân hủy.
Mà lưu lại rất lâu, khiến cho môi trường cũng như thảm thực vật của vùng đất đó bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì hiện tại đang còn tồn dư khoảng 40 tấn thuốc bảo vệ thực vật có chứa paraquat và 2.4D.
Để có thể loại bỏ hoàn toàn lượng thuốc này.
Cần tới ít nhất 2 năm và một khoản chi phí không hề nhỏ.
Quay trở lại với những người nông dân.
Mặc dù biết là độc hại nhưng người bán thì vẫn phải bán.
Người mua cũng chẳng thể có cách nào khác là vẫn phải mua để dùng.
Vậy làm thế nào để có thể loại bỏ được paraquat như quyết định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn?
Vẫn là một câu hỏi khó có thể trả lời trong một sớm một chiều.
Mặc dù là những người bỏ tiền ra mua thuốc bảo vệ thực vật.
Thế nhưng người nông dân cũng không thể nào biết được rằng.
Bên trong chai thuốc bảo vệ thực vật đó đang có chứa hoạt chất paraquat.
Hoạt chất đang bị cấm bởi vì nó ảnh hưởng đến môi trường nông nghiệp cũng như là sức khỏe của họ.
Và làm thế nào, câu hỏi làm thế nào để bảo vệ được môi trường nông nghiệp?
Bảo vệ được sức khỏe của người nông dân, đó chính là trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
nông nghiệp và phát triển nông thôn mới đưa ra quyết định là chấm dứt sử dụng thuốc bảo vệ thực vật
Bây giờ, tức là ngày 8 tháng 2 vừa qua thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mới đưa ra cái quyết định là chấm dứt sử dụng cái thuốc bảo vệ thực vật có chứa cái hoạt chất là paraquat.
Không phải là đến bây giờ là về phía bộ mới gọi là quan tâm, hay nói cách khác là mới đưa cái paraquat ra khỏi Việt Nam.
Chúng tôi cũng đã có cái tổng hợp đầy đủ các cái thông tin về cơ sở khoa học, về theo các cái thông lệ quốc tế.
Hai nữa về cơ sở thực tiễn.
Để đánh giá là xem cái tác động của cái paraquat này cũng như là cái 2,4D. Vâng.
Theo báo cáo của các vụ, các cục gửi lên thì hiện nay các địa phương nào, ở vùng miền nào?
Còn đang sử dụng nhiều cái thuốc bảo vệ thực vật mà chứa cái hoạt chất paraquat nhiều nhất.
Và những cái phương án xử lý cũng như là những cái khuyến cáo dành cho các chi cục.
Cho các địa phương của cục mình như thế nào để cho người dân có thể tuân theo được cái.
Lệnh cấm của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Hầu hết các cái địa phương chúng ta thì là đều sử dụng.
Cái thuốc paraquat này.
Thế nhưng tập trung chính thì vẫn là ở các cái tỉnh miền núi phía Bắc.
Ở những tỉnh có nhiều đồi núi.
Mặc dù là đã quyết định là loại bỏ hai cái hoạt chất này ra khỏi.
Hay nói nôm na là paraquat ra khỏi danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép dùng Việt Nam.
Thế nhưng chúng ta vẫn có một cái lộ trình thời gian.
Thì trong đó cho phép là ngay trong luật cũng đã quy định.
Và đặc biệt là cái điều khoản 3 điều 7 của thông tư 21.
Thì cũng nói rất là rõ là cho phép là nhập khẩu một năm và sử dụng 2 năm.
Thế tức là được phép 2 năm.
Thưa ông là với tư cách là Cục trưởng Cục Bảo vệ thực vật.
Thì ông có cái lời khuyên như thế nào dành cho các địa phương?
Các chi cục cũng như là người dân trong cái việc là sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Thân thiện với môi trường hơn và thay thế dần dần với cái thuốc bảo vệ thực vật.
Đang chứa cái thành phần paraquat.
Ngoài thuốc bảo vệ thực vật ra thì có một loạt các cái tiến bộ khoa học về mặt kỹ thuật.
Nôm na là tiến bộ khoa học trong lĩnh vực bảo vệ thực vật.
Mà người dân có thể áp dụng mà vẫn đưa lại cái sản lượng năng suất.
Đối với cây trồng trên cánh đồng của họ.
Nhưng lại không cần phải sử dụng đến thuốc trừ cỏ.
Đấy, có rất nhiều cách.
Và trong trường hợp nếu phải dùng thì người ta vẫn có quyền lựa chọn.
Những cái lựa chọn những cái thuốc trừ cỏ ít độc hơn, hiệu quả hơn.
Và vẫn và bảo đảm an toàn cho sức khỏe người.